Thì quy trình bảo hộ phòng chống dịch vẫn được tuân thủ chặt chẽ. Đón bệnh nhân thì trong trường hợp đón những bệnh nhân khỏi bệnh thì mình cũng cảm giác rất là vui mừng. Cái thứ nhất là người ta điều trị khỏi bệnh được này, cái thứ hai là cái.
Đã từ nhiều ngày nay, họ ăn ở sinh hoạt cùng nhau tại đây và xác định hết dịch mới về nhà, dù nhà chỉ cách vài cây số.
Tranh thủ giờ nghỉ ngơi trong ngày thành phố Hà Nội có số ca F0 giảm, tài xế Nguyễn Ngọc Quyền gọi điện hỏi thăm vợ đang có bầu tháng thứ 6.
tranh thủ giờ nghỉ ngơi trong ngày tp hà nội có số kf giảm tài xế nguyễn ngọc quyền gọi điện hỏi thăm vợ đang có bầu tháng thứ sáu
Thực ra thì mình xa gia đình thế này đã được hơn 4 tháng rồi. Vợ tôi thì đang bầu. Nói chung là cũng rất là nhớ vợ, đấy, nhớ gia đình.
Nhưng mà mình đang chung tay chống dịch, cố gắng giúp sức mình để chiến thắng đại dịch này thôi.
Với các chuyến xe cấp cứu chở các bệnh nhân F, F1, tài xế và điều dưỡng của chuyến xe không chỉ đơn thuần làm công việc như thường lệ.
Bởi nhiều trường hợp ca bệnh F bị hoảng loạn và suy sụp tinh thần.
Lúc này tài xế và điều dưỡng chính là chuyên gia tâm lý, khích lệ họ vượt qua thời điểm khó khăn ấy.
Ngoài ra, còn rất nhiều áp lực mà tài xế của những chuyến xe chở F, F1 phải đối diện.
Thực ra trong cái thời gian giãn cách đây có những hôm buổi chiều bọn em đi đón những cái ca F0 mà đa phần là bọn em cần nhanh và gấp ấy.
Không để những F0 người ta đứng xuống cái điểm mà mình phải lên xe ngay chứ mình không để ở ngoài, đứng ở ngoài được.
Nên có những lúc một buổi chiều đấy mà trong cái thời gian giãn cách mà những số lượng người ra.
Ra đường tham gia giao thông vẫn đông, quá đông như là bình thường luôn.
Như em thì em cũng chỉ mong là mọi người thì ý thức, mỗi người ý thức một chút thôi thì mình sẽ giúp.
Cái thứ nhất là giúp bọn em để hoàn thành những công việc nó vừa tốt và nhanh.
Và cái hai là giúp chính bản thân những người, mọi người đang sinh sống đây thì đẩy lùi cái dịch bệnh.
Hà Nội đang trong những ngày này đang giảm mạnh số ca f.
Cuộc sống người dân thủ đô đang dần trở lại trạng thái.

Trong sự thành công đó, có những đóng góp âm thầm và lặng lẽ của những người tài xế xe cấp cứu đội chống Covid 911.